Hôm nay, Công an tp Hà Nội phối hợp với Công an quận Bắc Từ Liêm điều tra truy bắt nghi phạm cướp.
Tại phòng giao dịch của ngân hàng Việt Tin Banh chi nhánh Xuân Tảo.
Cụ thể vào sáng ngày 7 tháng 3, một đối tượng bịt mặt vào khu vực quầy giao dịch.
Đe dọa khống chế nhân viên ngân hàng yêu cầu đưa tiền, sau khi lấy được khoảng 200 triệu đồng, bỏ chạy.
Hung thủ đã bỏ chạy và làm rơi một vật có hình dạng giống súng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt tại hiện trường xác định vật trên là súng giả.
Và đang tích cực điều tra truy bắt nghi phạm.